Điều này đặt ra thách thức lớn đối với chính phủ trong điều hành kinh tế vĩ mô nhằm vừa bảo đảm tăng trưởng kinh tế mà vẫn bảo đảm ổn định kinh tế vĩ mô.
Vậy liệu mục tiêu tăng trưởng kinh tế năm nay có khả thi và những thách thức đặt ra cho mục tiêu tăng trưởng kinh tế là gì?
Sẽ là nội dung được đề cập đến trong chương trình Kinh tế và Dự báo tuần này. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Chúng ta đã bước qua quý 1 năm 2017 với mức tăng trưởng chỉ đạt 5,1.
Đây là kết quả gây ngạc nhiên bởi trước đó kỳ vọng chung vào thời điểm cuối năm 2016 là kinh tế sẽ khởi sắc hơn khi bước vào năm 2017.
Quý 2 tăng trưởng kinh tế cho thấy nhiều khởi sắc khi tăng trưởng kinh tế đạt 6,17%, tức là tăng trưởng hơn 1% so với quý 1.
Đây là con số tăng trưởng khả quan so với mức tăng trưởng bình thường giữa quý sau với quý trước, chỉ khoảng từ 0,3 đến.
0,4%. Cái điểm nổi bật nhất trong 6 tháng đầu năm qua đó là nền kinh tế đã có cái phục hồi và đã có cái khởi sắc, đặc biệt là khởi sắc trong quý 2 của năm 2000.
Nó thể hiện qua các cái chỉ tiêu tăng trưởng, cái chỉ tiêu giá trị tăng thêm hay là GDP của từng khu vực một thì đều là tốt hơn so với quý 1.
Và trong cái 6 tháng đầu năm đó thì chúng ta thấy là cái ngành nông nghiệp đã khắc phục được những cái tồn tại của năm trước.
Công nghiệp chế biến chế tạo đã có cái đà khởi sắc, ngành xây dựng cũng tăng rất là cao.
Và đặc biệt là khu vực dịch vụ.
s chú cái khởi sắc này mới ghi nhận đó là sự năng lực ngườiata không phải chuyện
Chỉ đạo điều hành rất là quyết liệt, rất là sát sao của chính phủ, sự vào cuộc của cộng đồng doanh nghiệp, của tất cả cái nền kinh tế của chúng ta.
Đóng góp vào mức tăng trưởng chung của quý 2 có 17 trên 21 ngành có mức tăng cao hơn so với quý 1.
Trong đó, một số ngành có mức tăng cao như khu vực nông lâm nghiệp và thủy sản tăng 2,65%, đóng góp 0,43 điểm phần trăm vào mức tăng trưởng chung.
Khu vực công nghiệp và xây dựng tăng 5,81%, đóng góp 2,0 điểm phần trăm. Khu vực dịch vụ tăng 6,85%, đóng góp 2,59 điểm phần trăm.
Số liệu từ Tổng cục Thống kê cho thấy nhiều điểm sáng của kinh tế 6 tháng đầu năm.
Trong đó sản xuất công nghiệp tiếp tục có chuyển biến tích cực.
Tính chung 6 tháng đầu năm nay, chỉ số sản xuất công nghiệp tăng 6,2% so với cùng kỳ năm trước.
Trong đó ngành chế biến, chế tạo.
Ngành sản xuất và phân phối điện tăng 8.
Ngành cung cấp nước và xử lý rác thải, nước thải tăng 7,9.
Riêng ngành khai khoáng giảm 8,9.
Trong 6 tháng đầu năm nay, cả nước có trên 61.000 doanh nghiệp đăng ký thành lập mới, với tổng vốn đăng ký là gần 600.000 tỷ đồng.
Tăng 12,4% về số doanh nghiệp và tăng 39,4% về số vốn đăng ký so.
Cùng kỳ năm 2016, vốn đăng ký bình quân một doanh nghiệp thành lập mới đạt 9,7 tỷ đồng, tăng 24.
Nếu tính cả gần 900.000 tỷ đồng của khoảng 18.000 lượt doanh nghiệp thay đổi tăng vốn.
Thì tổng số vốn đăng ký bổ sung vào nền kinh tế trong 6 tháng đầu năm 2017 là hơn 1 triệu 450 nghìn tỷ đồng.
Bên cạnh đó còn có 15 doanh nghiệp quay trở lại hoạt động.
Sáu tháng đầu năm, kim ngạch hàng hóa xuất khẩu ước tính.
Đạt gần 100 tỷ đô la Mỹ, tăng 18,9% so với cùng kỳ năm trước.
CPI bình quân 6 tháng đầu năm nay tăng 4,15% so với bình quân cùng kỳ năm hai nghìn mười tám.
Với những kết quả nêu trên, tính chung 6 tháng đầu năm, tăng trưởng kinh tế đạt 5,5.
Tuy nhiên, con số này vẫn còn cách khá xa so với mục tiêu.
Theo tính toán của Tổng cục Thống kê, để đạt được mục tiêu tăng trưởng 6,7.
Do Quốc hội đề ra từ đầu năm thì tăng trưởng các quý còn lại phải đạt trên 7.
Theo đánh giá của các chuyên gia, đây là một mục tiêu rất khó khăn để thực hiện.
Số liệu của Tổng cục Thống kê thì cho biết là 6 tháng đầu năm thì tốc độ tăng trưởng của ta là đạt là 5,72%.
Nếu mà so với mục tiêu của Quốc hội đề ra là cả năm là tăng 6,7% thì tương đối là còn khoảng cách rất là lớn.
Thế thì muốn đạt được cái mục tiêu tăng trưởng 6,7% trong năm.
2017 thì trong hai quý còn lại là tốc độ tăng trưởng phải trên 7%.
Có nghĩa phải từ 7,1 đến 7,2.
Thì đây là một cái nhiệm vụ vô cùng nặng nề đặt ra cho chính phủ chúng ta.
Đánh giá về nguyên nhân tăng trưởng kinh tế chậm, nhiều chuyên gia cho rằng.
Tăng trưởng chậm bắt nguồn từ yếu tố nền kinh tế vẫn phụ thuộc nặng nề vào các ngành khai khoáng.
Gánh nặng nợ xấu, chậm tái cơ cấu, giải ngân vốn đầu tư chậm.
Ngoài ra, cơ cấu công nghiệp phụ thuộc vào khối.
Doanh nghiệp FDI, doanh nghiệp tư nhân quy mô nhỏ, tái cơ cấu doanh nghiệp nhà nước chậm.
Nền kinh tế vẫn chủ yếu là gia công, công nghiệp hỗ trợ chậm phát triển cũng là những vấn đề cần được quan tâm.
Vừa qua chỉ số một số lĩnh vực công nghiệp thì chúng ta có giảm sút.
Thì đây cũng ảnh hưởng, đây là một yếu tố.
Nhưng mà một trong những chuyên gia mà có đã nghiên cứu rất sâu về Việt Nam thì ta cho rằng.
Hiện nay cái cản trở lớn nhất của tăng trưởng đó là nợ xấu.
Mà cái nợ xấu mà chúng ta không giải quyết.
Mà cái tận gốc một cách triệt để thì chắc chắn là ảnh hưởng đến tăng trưởng.
Cái gánh nặng nợ xấu của nền kinh tế nó vẫn còn đó.
Thì như vậy là một phần tăng trưởng tín dụng nó phải dùng để nuôi cái nợ xấu đó.
Trong khi đó, nhận định về tình hình kinh tế các tháng còn lại của năm hai nghìn.
Nhiều chuyên gia cho rằng sẽ có nhiều khó khăn, thách thức hơn là thuận lợi.
Trong nước, chất lượng tăng trưởng và năng suất lao động của chúng ta vẫn còn thấp.
Các cân đối lớn của nền kinh tế chưa thực sự vững.
Và không còn nhiều dư địa để điều hành.
Với diễn biến kinh tế 6 tháng đầu năm, các chuyên gia dự báo.
Mục tiêu tăng trưởng kinh tế của năm 2017 sẽ đạt được thấp hơn.
So với mục tiêu Quốc hội đề ra từ đầu năm.
Tôi chỉ nghĩ được khoảng 6,5, 6,5, 6,3 đến 6,5 là tương đối khả thi.
Nhưng mà ta cứ đặt ra vấn đề 6,7 để chúng ta phấn đấu.
Với tình hình, với bối cảnh kinh tế hiện nay.
Và động thái chính sách không có gì thay đổi.

Thì dự báo tăng trưởng trong năm 2017 thì nó sẽ cũng chỉ vào khoảng 6,3 đến 6,5.
Lạc quan nhất thì cũng là trong khoảng 6,5% nếu như các điều kiện rất tốt, rất thuận lợi.
Cá nhân tôi thì tôi đánh giá là chúng ta đạt được có lẽ cao nhất là khoảng 6,4.
Trong cái bối cảnh như hiện nay.
bởi vì sáu tháng đầu năm chúng ta chỉ đạt được năm bảy ba
Mà đạt được đến 6 tháng cuối năm mà để đạt được 6,4% thôi cũng đã là một nhiệm vụ rất khó khăn rồi.
Đang đặt ra thách thức lớn.
Tuy nhiên, phát biểu trong phiên thảo luận về tình hình phát triển kinh tế xã hội.
Những tháng đầu năm tại kỳ họp thứ 3 Quốc hội khóa 14.
Bộ trưởng Bộ Kế hoạch và Đầu tư Nguyễn Chí Dũng vẫn khẳng định quyết tâm thực hiện mục tiêu này của chính phủ.
Theo nhận định của các chuyên gia, đây là mục tiêu khó nhưng không phải không thể đạt được.
Tuy nhiên, cần phải cân nhắc, thận trọng trong điều hành để bảo đảm ổn định kinh tế vĩ mô. Theo kế hoạch phát triển kinh tế xã hội 5 năm, giai đoạn 2016-2020, với mục tiêu tăng trưởng kinh tế bình quân 5 năm đạt 6,5 đến 7%. Tuy nhiên, kết quả tăng trưởng kinh tế năm 2016 chỉ đạt 6,21% và để đạt được mục tiêu tăng trưởng chung của kế hoạch.
Triển kinh tế xã hội 5 năm thì các năm sau phải đạt ở mức cao hơn, trong đó năm 2017 là năm bản lề quan trọng nhất.
Quyết định kết quả của các năm tiếp theo.
Đó là sức ép lớn để đảm bảo mục tiêu tăng trưởng trong trung hạn.
Về dài hạn, mắc bẫy thu nhập trung bình và nguy cơ tụt hậu là có thực.
Báo cáo Việt Nam năm 2035 chỉ ra, nếu tăng trưởng bình quân đạt dưới 6.
Thì Việt Nam 20 năm nữa vẫn thua nhiều nền kinh tế châu Á ngày hôm nay.
Chính vì lý do quan trọng như vậy, Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ đã đặt ra quyết tâm phấn đấu đạt mục tiêu tăng trưởng kinh tế năm 2017. Thì tại sao vẫn phải duy trì? Bởi vì là cái GDP nó nằm.

Năm 2017 có ý nghĩa rất quan trọng, năm then chốt trong việc thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội 5 năm.
Do đó, việc Thủ tướng Chính phủ đã đặt ra quyết tâm phấn đấu đạt mục tiêu tăng trưởng kinh tế năm hai nghìn.
Và nỗ lực điều hành là hoàn toàn hợp lý và nếu quyết tâm thì vẫn có khả năng đạt được.
Tuy nhiên, vấn đề quan trọng là cách làm để đạt tăng trưởng GDP nhanh và hiệu quả.
Trong điều hành kinh tế, có một số chỉ số vĩ mô bị ràng buộc bởi GDP như tỷ lệ thâm hụt ngân sách, bội chi và nợ công.
Trong các chỉ số đó, GDP theo giá danh nghĩa được dùng làm mẫu số.
Nếu không đạt được mục tiêu trong một năm, trần nợ công 65% hay tỷ lệ bội chi 3,5% sẽ không thể duy trì được.
Với sự quyết tâm mạnh mẽ của chính phủ, các chuyên gia kinh tế cho rằng mục tiêu tăng trưởng.
có thể đạt được mục tiêu trong một năm
Với những cách như khai thác thêm tài nguyên hay tăng đầu tư công, song đặt ra lo ngại về sự phát triển bền vững.
Tăng trưởng nó có thể có phí tổn. Phí tổn của đầu vào, phí tổn là nếu anh tăng trưởng mà không cẩn thận.
Thì cái việc giữ vững ổn định kinh tế vĩ mô nó không tốt và anh sẽ phải trả giá về sau.
Và cái giá ấy có thể nó còn cao hơn cả cái tăng trưởng anh đạt được trong năm.
Cái nữa đó còn là vấn đề.
Xã hội bình đẳng còn là vấn đề môi trường.
Cho nên chính sách nào để thúc đẩy tăng trưởng nó sẽ là tốt đẹp nếu nó nhất quán.
Nếu nó cùng chiều với con đường cải cách để đảm bảo rằng tăng trưởng trong dài hạn là bền vững.
Những cái giải pháp mà chúng ta đề ra thì cũng có những cái rất là tốt.
Ví dụ như là cải thiện môi trường kinh doanh, thúc đẩy đầu tư tư nhân, phát triển doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Thì cái ấy là rất là tốt cho cả ngắn hạn và dài hạn.
Thế nhưng những cái nhiều các cái chính sách khác thì cũng còn có những cái dấu hỏi.
Ví dụ khai khoáng thêm để có tăng trưởng cao hơn.
Ví dụ ném thêm tiền, cung tiền nó cao hơn để có đầu tư, để có tiêu dùng cao hơn.
Ví dụ tăng cái đầu tư công thì nó đều có những cái dấu hỏi như vậy.
Tôi nghĩ rằng là nếu như quyết bằng được để lên đến 6,7% có thể.
Khai thác thêm dầu, phải không? Đẩy thêm các cái vấn đề tín dụng, làm thêm cái việc sản xuất như là Samsung mà Bộ Kế hoạch Đầu tư đã đề nghị.
Nhưng mà lưu ý là tất cả những cái đó phải làm sao cho chắc chắn và đừng có gây những cái hệ lụy cho những cái năm sau.
Liên quan đến vấn đề khai thác dầu thô, theo các chuyên gia, việc tăng khai thác dầu khi giá cả phục hồi là cần thiết.
Nhưng nếu chỉ để tăng trưởng GDP thì phải cân nhắc.
Khi chúng ta đang hướng đến chất lượng tăng trưởng.
Phương thức đóng góp tài nguyên cho tăng trưởng GDP chỉ là giải pháp tình thế, thiếu bền vững và có thể hệ lụy cho tương lai.
Trong khi đó nếu như chúng ta mà khai thác dầu thô 1 triệu tấn dầu thì nó chỉ tương đương với khoảng 9,2 triệu tỷ đồng.
Trong cái bối cảnh là giá dầu năm nay dự báo là sẽ tăng thêm khoảng.
Nhưng đâu đó cũng ở mức.
Bình quân là khoảng độ 52 53 đô.
Rõ ràng là nó không phải là một cái giá thuận lợi để chúng ta xuất khẩu dầu thô.
Có lẽ là một cái tác động lớn nhất là nếu như có đảo được cái chiều suy giảm trong ngành khai thác và tăng trưởng khai thác dầu thô.
Nhưng mà nếu như nhìn vào cái khai thác dầu thô, chúng ta sẽ thấy là nó khó bền vững.
Nó khó bền vững.
Muốn là dầu thô có đóng góp tích cực vào tăng trưởng thì anh phải quý này anh phải khai thác cao hơn quý trước.
Mà quý này đã đẩy lên cao thì quý sau lại phải cao nữa.
Nó như là một cái nhiệm vụ bất khả thi đối với ngành dầu khí.
Ở mặt chính sách kích cầu thì cái dư địa đối với chính sách tài khóa là không còn.
Chúng ta đã đụng cái trần nợ công.
Và như vậy là có tăng đầu tư công thì lại phải dựa vào vay nợ.
Mà vay nợ thì lại đẩy đầu tư công lên cao.
Và như vậy trong ngắn hạn không cải thiện được hiệu quả đầu tư thì cũng không thể tăng mạnh.
Khai thác dầu.
Thế thì chúng ta phải chú ý đến cái vấn đề để dự trữ cho những năm sau.
Khai thác tài nguyên là một vấn đề mà chúng ta không có ý định tập trung làm nhiều trong những thời gian tới.
Hay là ví dụ như chúng ta tăng thêm vốn đầu tư.
Tăng đến 35% của GDP.
Đấy là mức rất cao.
Nó có thể phải chú ý đến cái cân đối vĩ mô.
Phải chú ý đến vấn đề lạm phát.
Và đặc biệt là đã định tái cơ cấu để chuyển đổi mô hình tăng trưởng.
Sang có hiệu quả hơn.
Thì cái sử dụng vốn phải rất là cẩn thận.
Trong khi đó, để đạt được mục tiêu tăng trưởng mang tính kế hoạch hóa cao.
Chi tiết đến từng bộ ngành để kích thích tăng trưởng.
Chính phủ sẽ phải dùng chính sách tài khóa để kích cầu.
Và khi dùng chính sách này sẽ tạo ra áp lực lớn cho mục tiêu kiểm soát lạm phát.
Chúng ta đang tiến tới là đạt bằng được cái mục tiêu tăng trưởng 6,7.
Chúng ta thấy là giữa tăng trưởng và lạm phát có mối quan hệ với nhau rất chặt chẽ.
Khi mà cái tăng trưởng nóng, tăng trưởng cao thì chắc chắn ảnh hưởng tới lạm phát.
Cho nên chính phủ phải làm sao giải quyết hài hòa cái mối quan hệ giữa tăng trưởng và lạm phát.
Làm sao vẫn thực hiện được cái mục tiêu tăng trưởng là 6,7.
Nhưng mà lạm phát vẫn giảm.
Có nghĩa là đạt được mục tiêu là dưới 4%.
Mặc dù với cái điều kiện như 6 tháng vừa qua thì cái triển vọng, cái khả năng.
Cuối năm có khả năng thực thi được.
Nhưng nếu cái mục tiêu tăng trưởng mà chúng ta bằng mọi giá, bằng mọi cách.
Mà không có hiệu quả.
Thì chắc chắn nó sẽ đẩy lạm phát tăng lên.
Quyết tâm điều hành tăng trưởng kinh tế đạt mục tiêu 6,7.
Thủ tướng Chính phủ đã ban hành chỉ thị 24 về những nhiệm vụ, giải pháp chủ yếu.
Thúc đẩy tăng trưởng kinh tế xã hội năm hai nghìn hai mươi.
Trong đó giao nhiệm vụ, giải pháp cụ thể cho từng ngành, lĩnh vực.
Tuy nhiên, chính phủ cũng khẳng định rằng phát triển kinh tế bền vững là mục tiêu hàng đầu.
Không đánh đổi môi trường hay bất ổn kinh tế vĩ mô để lấy tăng trưởng.
Các chuyên gia cho rằng.
Việt Nam nên đi theo kịch bản tăng trưởng tự nhiên.
Bởi khi đó chính phủ mang đúng tính chất kiến tạo.
Và như vậy có dư địa tốt hơn cho các nhà điều hành chính sách.
Để cả năm tăng trưởng đạt 6,7%.
Thì 6 tháng cuối năm phải tăng 7,3.
Tại phiên họp thường kỳ chính phủ tháng 6 mới đây.
Thủ tướng cho rằng đây là mục tiêu cao.
Nhưng chúng ta có cơ sở.
Căn cứ để đạt được.
Thủ tướng đề nghị các thành viên chính phủ.
Các địa phương tập trung vào đề xuất giải pháp cụ thể.
Chính phủ phải làm gì?
Từng bộ ngành địa phương phải làm gì?
Để bảo đảm tăng trưởng từng ngành.
Từng lĩnh vực và cả nền kinh tế.
Làm gì để thúc đẩy công nghiệp?
Và xây dựng tăng trưởng mạnh mẽ hơn.
Cần kích cầu không?
Thủ tướng nhấn mạnh.
Cần phân cấp giao quyền mạnh mẽ hơn cho các địa phương.
Để đỡ phải chạy lên trung ương xin thủ tục.
Bên cạnh giải quyết vấn đề kinh tế.
Cần quan tâm hơn đến các vấn đề xã hội bức xúc.
Có như vậy.
Thì năm 2017 chúng ta mới đạt mức tăng trưởng 6,7.
Chương trình Kinh tế và Dự báo xin được tạm dừng tại đây.
Mọi thông tin liên hệ xin gửi về.
Chương trình Kinh tế và Dự báo.
Truyền hình Nhân dân, 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.